Cùng với đó, doanh nghiệp chủ động tìm kiếm các thị trường mới, nâng cao chất lượng mẫu mã sản phẩm, tận dụng được các thế mạnh của riêng ngành hàng, lĩnh vực của mình để có thể thúc đẩy kim ngạch xuất khẩu tiếp tục tăng trưởng tốt.
Thủ công mỹ nghệ, gốm sứ mỹ nghệ nó là sản phẩm thời trang.
Và nếu muốn bước vào cái thị trường nước ngoài thì luôn luôn phải hấp dẫn thị trường và phải chạm được vào cảm xúc của người mua.
Cái đó là cái mà bắt buộc.
Các nhà sản xuất đều phải liên tục đổi mới sáng tạo để đưa ra những cái ý tưởng mới, những dòng sản phẩm mới.
Qua nhiều năm hoạt động trong lĩnh vực xuất khẩu thì chúng tôi thấy là mỗi năm nó có một cái sự biến động khác nhau.
Đặc biệt là đối với các doanh nghiệp xuất khẩu về hàng nông sản.
Chúng tôi xác định là sang thời gian tiếp theo thì chúng tôi có cái sự chuyển hướng từ xuất khẩu các mặt hàng thô loại nguyên liệu bình thường sang xuất khẩu các loại hàng có.
Chế biến sâu hơn, trị giá cao hơn để mình nhằm tới những thị trường và những thị trường khách hàng có cái nhu cầu về giá trị cao hơn.
Thì cái thị trường này thì nó không đại trà, nhưng mà tuy nhiên thị trường này nó sẽ tương đối ổn định và khách hàng đã mua những sản phẩm cao thì họ cũng không care lắm về cái giá cả.
Năm 2019 này là cái năm mà tôi cho rằng khó khăn nhưng nó lại có những cái khởi sắc.
Cái khó là do là.
Cái nền kinh tế của thế giới thì hiện tại là nó cũng chưa phát triển bền vững, cho nên là các cái nhà nhập khẩu trong các cái thị trường mà chúng tôi vào thì cũng có nhiều những nhà nhập khẩu là phải đóng cửa.
Thế nhưng bên cạnh thì chúng tôi lại tìm được nhiều nhà nhập khẩu khác, bởi lẽ là cái chiến tranh kinh tế của Mỹ và Trung Quốc.
Nó đang có những cái nó không thuận lợi. Thì có nhiều nhà nhập khẩu mua gốm sứ từ Trung Quốc thì lại chạy sang Việt Nam.
Thì đấy cũng là cái thuận lợi mà chúng tôi lại có cơ hội để lựa chọn thêm được khách hàng cho mình.
Hiện Hà Nội cũng đẩy mạnh cho các đơn vị tập trung triển khai có hiệu quả kế hoạch hành động thực hiện chiến lược xuất nhập khẩu hàng hóa giai đoạn 2011-2020, định hướng đến năm hai nghìn.
Đề án đẩy mạnh xuất khẩu của thành phố Hà Nội.
Thời kỳ hội nhập đến năm 2020, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Đề án giải pháp phát triển kinh tế của thành phố Hà Nội trong bối cảnh thực hiện các hiệp định thương mại tự do FTA giữa Việt Nam và Nhật Bản giai đoạn đến năm hai nghìn.
Đây được xem là những hoạt động có ý nghĩa quan trọng, kỳ vọng sẽ mang lại những giải pháp thiết thực, dài hơi để tháo gỡ những khó khăn vướng mắc và thúc đẩy hoạt động xuất khẩu tăng trưởng đạt chỉ tiêu đề ra năm 2019 và những năm tiếp theo.